Chiều 4 tháng 7 tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã tiếp đoàn đại biểu Viện Nghiên cứu Pháp luật Quốc hội Lào.
Do Viện trưởng Khăm Phởi Panma Lay Thong làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng được tiếp đoàn, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá các nội dung trao đổi và chia sẻ của đoàn đại biểu.
Viện Nghiên cứu Pháp luật Quốc hội Lào tại Việt Nam đều là những nội dung thiết thực đối với hoạt động của Viện Nghiên cứu Pháp luật Quốc hội Lào.
Cũng như Viện Nghiên cứu Lập pháp và Trung tâm Bồi dưỡng đại biểu dân cử, Ban công tác đại biểu của Quốc hội Việt Nam.
Mong Quốc hội hai nước tiếp tục hợp tác chặt chẽ, tăng cường trao đổi thông tin kinh nghiệm trong lĩnh vực lập pháp.
Cũng như trong việc thực hiện chức năng giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của đất nước.
Viện trưởng Khăm Phởi Pan Ma Lay Thong trân trọng cảm ơn những tình cảm nồng hậu của Quốc hội Việt Nam dành cho đoàn.
Thông báo khái quát kết quả làm việc của đoàn với Viện Nghiên cứu Lập pháp và Ban công tác đại biểu.
Khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực triển khai các hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Góp phần nâng cao hơn nữa quan hệ giữa Quốc hội hai nước, góp phần vun đắp mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam.